Trong sáng ngày hôm nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với công an các đơn vị địa phương.
Về phương án tác chiến chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cứu hộ trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế và các tỉnh miền Trung.
Thứ trưởng cũng đã trực tiếp đến làm việc tại trụ sở Ban Chỉ huy Tiền Phương đặt tại xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Liên quan đến công tác phối hợp triển khai phương án cứu nạn các nạn nhân mất tích trong vụ sạt lở thủy điện Rào Trăng Ba.
Tại buổi làm việc với Sở Chỉ huy Tiền phương công tác cứu nạn cứu hộ vụ sạt lở thủy điện Rào Trăng Ba đặt tại xã Phong Xuân.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cho biết sẽ huy động mọi nguồn lực, phương tiện có thể để phối hợp một cách hiệu quả nhất với quân khu 4.
Trong việc triển khai phối hợp phương án tác chiến để sớm tìm kiếm nạn nhân mất tích còn lại.
Trước đó vào ngày 14 tháng 10, lực lượng cứu nạn cứu hộ đã chia thành 3 mũi tiếp cận khu vực thủy điện Rào Trăng Ba.
Rào Trăng 4 và tiểu khu 67 nơi đoàn công tác mất tích.
Hướng đường bộ, hơn 640 người của bộ binh, công binh, cứu thương cùng hàng trăm máy móc phương tiện dọn dẹp thông tuyến đường 71 vào trạm 67.
Hướng đường thủy, đoàn công tác do lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh, Giám đốc Công an tỉnh Thừa Thiên Huế, Kiểm lâm.
Cùng 80 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã sử dụng hai cano, năm thuyền lớn ngược dòng lòng hồ thủy điện Hương Điền.
Đến thủy điện Rào Trăng 4, tiếp tế lương thực, kiểm tra an toàn các hồ đập và tìm người mất tích ở Rào Trăng Ba.
Trong đó đã cứu được 19 người mắc kẹt và tìm thấy được một thi thể.
Do thi thể nạn nhân đang trong quá trình phân hủy nên cán bộ chiến sĩ công an phải mất rất nhiều giờ.
Băng đường rừng, vượt dòng thủy điện mới có thể di chuyển ra ngoài.
Hướng hàng không sử dụng hai trực thăng của sư đoàn 372 quân chủng phòng không không quân.
Bay trinh sát thực địa, phát hiện nhóm 2 đến 3 người tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Thả nhu yếu phẩm và thiết bị y tế xuống tiếp tế.
Lực lượng biên phòng huyện A Lưới cũng đã liên lạc được với những công nhân tại nhà máy thủy điện A Linh B2.
Theo đó, toàn bộ 14 công nhân tại đây vẫn an toàn và có đủ lương thực, thực phẩm dự trữ.
Như vậy, đến ngày 14 tháng 10, lực lượng chức năng đã tìm thấy 4 thi thể nạn nhân mất tích.
Công tác tìm kiếm cứu.
Nạn cứu hộ vẫn đang được triển khai trong ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại Sở Chỉ huy Tiền phương Cứu nạn Cứu hộ.
Trong ngày hôm nay thì lực lượng công an sẽ tăng cường quân số và phương tiện.
Để cùng với các lực lượng tích cực triển khai các phương án tìm kiếm.
Vâng, thưa quý vị, áp thấp nhiệt đới ở khu vực giữa Biển Đông hiện nay có khả năng mạnh lên thành bão số 8.
và được dự báo là có khả năng đi thẳng vào khu vực miền Trung.
Nên yêu cầu đặt ra việc giải quyết tìm kiếm các nạn nhân mất liên lạc tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Cần được thực hiện một cách khẩn trương.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế được giao trách nhiệm tìm kiếm 16 công nhân thủy điện Rào Trăng Ba còn lại.
Rất có khả năng các nạn nhân mất tích dưới lòng hồ thủy điện nên cần khẩn trương huy động các phương tiện.
Nhân lực, yêu cầu Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Cảnh sát giao thông và Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ cùng với các đơn vị tăng cường lực lượng phối hợp với Công an tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức tìm kiếm.
Và theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng ngày hôm nay, áp thấp nhiệt đới đã đi vào khu vực giữa Biển Đông.
Hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 14,0 độ Vĩ Bắc, 119,5 độ Kinh Đông.
cách đảo song tử Tây khoảng 650 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Vùng nguy hiểm do áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 13,0 đến 16,5 độ vĩ Bắc, từ kinh tuyến 113,5 đến 120,0 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây.
mỗi giờ đi khoảng 20 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 7 giờ ngày 17 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,7 độ Vĩ Bắc, 110,2 độ Kinh Đông.
Cách đất liền các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên khoảng 150 km về phía đông.
sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp tám từ sáu mươi đến bảy mươi năm km một giờ giật cấp mười